Các đối tượng là Nguyễn Thanh Tuyền, Nguyễn Văn Hán, Nguyễn Văn Nam cùng trú tại xã Châu Khê, Nguyễn Hữu Mạnh trú tại phường Đình Bảng và Nguyễn Tùng Lâm trú tại phường Đông Ngàn, thị xã Từ Sơn.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận do con trai của chị Nguyễn Thị Ngọc, trú tại phường Trang Hạ, thị xã Tử Sơn, có vay nợ của Duy nhưng lâu ngày chưa trả nên Duy đã chỉ đạo Tuyền gọi thêm Hán, Nam, Mạnh và Lâm trộn các chất bẩn rồi ném vào nhà chị Ngọc nhiều lần để xiết nợ.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Công an tp Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ đối tượng Nguyễn Văn Tài, trú tại phường An Bình để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Trưa ngày 14 tháng 12, công an phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa đang tuần tra khu vực khu phố 5 thì phát hiện một đối tượng đang dắt bộ xe máy có biểu hiện nghi vấn nên đã yêu cầu dừng lại để kiểm tra.
Tuy nhiên, đối tượng đã vứt xe máy bỏ chạy về hướng phường Hố Nai với hai con dao trên tay.
Sợ gây nguy hiểm cho người đi đường.
Công an phường Trảng Giài đã báo công an phường Hố Nai phối hợp truy đuổi khép kín khu vực, tóm gọn đối tượng.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai do thiếu tiền chơi game nên đã trộm cắp chiếc xe máy nói trên của Nguyễn Đình Vũ ở phường Trảng Giài.
Trên đường tẩu thoát thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Camera an ninh đã ghi lại hình ảnh của hai vụ cướp táo tợn diễn ra tại thành phố Hồ Chí Minh.
Sự việc khiến nhiều người dân hết sức hoang mang.
Vụ cướp đầu tiên xảy ra vào khoảng 3 giờ 9 phút ngày 13 tháng 12 tại quận 12, thành phố Hồ Chí Minh.
Theo đó, một cô gái bị hai đối tượng đe dọa rồi cướp đi chiếc xe máy ở ngay giữa đường.
Bị cướp bất ngờ, nạn nhân hoảng sợ bỏ chạy vào một nhà dân.
Khi đồng bọn vừa phóng xe đi, đối tượng còn lại tiếp tục đến về phía cô gái để cướp tài sản.
Thực hiện chót lọt, tên này cũng nhanh chóng tẩu thoát.
Vụ cướp thứ hai xảy ra vào ngày 14 tháng 12 tại quận Tân Bình, tp Hcm.
Người phụ nữ điều khiển xe máy đang lưu thông trên đường thì bất ngờ bị hai nam thanh niên ép vào tường.
Sau một hồi giằng co, chúng đã cướp đi một chiếc túi sách của nạn nhân rồi bỏ chạy.
Hiện cơ quan công an đang truy bắt các đối tượng.
Hai vụ cướp cho thấy các đối tượng này thường lợi dụng thời điểm ít người và chọn nạn nhân là nữ để ra tay.
Đây được xem là bài học để mọi người nêu cao tinh thần cảnh giác.
Vào lúc 4 giờ 45 phút sáng nay, lực lượng cảnh sát 113, cảnh sát trật tự công an tỉnh Cà Mau.
Đã bất ngờ kiểm tra và phát hiện nhiều thanh niên đang tổ chức đánh bài ăn tiền.
Tại quán cà phê không tên thuộc địa bàn khóm 6 phường 5 thành phố Cà Mau.
Cơ quan công an đã mời 7 đối tượng trong đó có chủ quán về trụ sở để làm rõ.
Thu giữ trên người các đối tượng và tại hiện trường 30 triệu đồng tiền mặt.
Ba bộ bài, 6 xe máy cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận hành vi đánh bài ăn tiền tại quán cà phê nêu trên.
Vụ việc đang được điều tra xử lý.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa bắt giữ một đối tượng có hành vi vào một trường trung học cơ sở trên địa bàn.
Cưỡng ép dâm ô với một nữ sinh lớp 9 ngay trong nhà vệ sinh của trường.
Thông tin chi tiết vụ việc sẽ có trong cụm tin ngay sau đây.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã bắt giữ Đỗ Hữu Bảo, 22 tuổi.
Ở phường Thành Công, thành phố Buôn Ma Thuột để điều tra về hành vi dâm ô với trẻ em.
Tại cơ quan điều tra, Bảo khai nhận thông qua mạng xã hội Facebook, Bảo có.
Quen với một nữ sinh đang là học sinh lớp 9 của một trường trung học cơ sở trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột.
Sau nhiều lần nhắn tin qua lại, vào sáng ngày 14 tháng 12.
Bảo đã tìm đến trường nơi nữ sinh theo học rồi rủ nhau ra nhà vệ sinh của trường.
Tại đây, Bảo đã ép nữ sinh có những hành vi kích dục rồi dùng điện thoại quay video lại.
Tuy nhiên, tại cơ quan điều tra, nữ sinh khai nhận không hề quen biết với Bảo.
Trong lúc cháu đang đi vệ sinh thì Bảo đột nhập vào và dùng dao khống chế bắt cháu phải làm theo yêu cầu của đối tượng.
Sau đó nữ sinh này đã lên báo lại sự việc cho giáo viên chủ nhiệm.
Kiểm tra điện thoại của Bảo, công an thành phố Buôn Ma Thuột phát hiện có đoạn video Bảo đã quay lại cảnh dâm ô với nữ sinh ngay trong nhà vệ sinh của nhà trường.
Hiện vụ việc đang được công an thành phố Buôn Ma Thuột tiếp tục điều tra làm rõ.
Cũng trong ngày hôm qua, Công an thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Giang Nam, 29 tuổi.
Trú tại phường 11 thành phố Vũng Tàu để điều tra về hành vi dâm ô với trẻ em.
Theo thông tin ban đầu, ngày 6 tháng 12, Nam làm quen với một.
Bé gái sinh năm 2006 trú tại thành phố Vũng Tàu.
Từ ngày 8 tháng 12 đến ngày 13 tháng 12, đối tượng đã 5 lần có hành vi dâm ô với bé gái này.
Và đến tối ngày 13 tháng 12 thì bị bố cháu bé bắt quả tang.
Cơ quan công an cho biết, ngoài hành vi dâm ô với trẻ em.
Hiện cơ quan điều tra đang tiếp tục xác minh làm rõ hành vi giao cấu với người chưa đủ 16 tuổi đối với Nguyễn Giang Nam.
Tại thị trấn Đồng Đăng, tỉnh Lạng Sơn.
Các trinh sát phòng cảnh sát kinh tế phát hiện đối tượng chạy xe máy với tốc độ cao.
Chở các thùng hàng phía sau.
Khi thấy tổ công tác, đối tượng đã cắt bỏ thùng hàng và tăng tốc bỏ chạy.
Tăng vật thu giữ là hàng hóa vô chủ gồm 98 chiếc điện thoại di động các loại do Trung Quốc sản xuất.
Ước tính trị giá trên 40 triệu đồng.
Cùng thời điểm, tổ công tác đã bắt giữ lô hàng hóa vô chủ gồm 900 chiếc màn hình điện thoại di động.
Nhập lậu từ Trung Quốc về, trị giá trên 50 triệu đồng.
Ngày 11 tháng 12, tại khu ga thị trấn Đồng Đăng.
Lực lượng công an tiếp tục thu giữ lô hàng hóa gồm 40 chiếc máy tính xách tay đã qua sử dụng.
Trị giá khoảng 60 triệu đồng.
Tất cả đều vô chủ.
Chiều tối qua, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy Công an tỉnh Điện Biên.
Cùng các lực lượng tại chỗ của xã Nong Luống, huyện Điện Biên.
Đã kịp thời dập tắt một đám cháy rừng lớn xảy ra trên địa bàn.
Ông Lò Văn Pọng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Nong Luống cho biết.
Vào khoảng 14 h 30 chiều ngày 14 tháng 12.
Chính quyền địa phương nhận được tin báo có vụ cháy rừng lớn.
Tại khu vực bản Nong Luống A1.
Ngay khi nhận được thông tin, chính quyền xã đã huy động khoảng 100 người.
Là lực lượng dân quân, công an viên các cơ sở cùng nhân dân khẩn trương.
Đến ứng cứu dập tắt đám cháy.
Do thời tiết hành khô, rừng có nhiều che nứa nên đám cháy càng lan nhanh.
Nhiều gia đình sinh sống ở gần khu vực đám cháy đã phải sơ tán khẩn cấp.
Bên cạnh đó, do đường đi khó khăn, khu vực xảy ra cháy bị chia cắt.
Nên công tác chữa cháy gặp nhiều khó khăn.
Đến gần 19 giờ cùng ngày, đám cháy cơ bản được khống chế.
Tuy nhiên dưới bề mặt còn tiềm ẩn nguy cơ cháy ngầm rất cao.
Hiện nguyên nhân của vụ cháy đang được các cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Thuộc thôn Lai Sơn, xã Bắc Sơn, huyện Sóc Sơn, Hà Nội.
Được người dân phát hiện cách đây nhiều tháng.
Tuy đã báo cáo lên chính quyền địa phương, nhưng cho đến thời điểm này.
Những chất thải được phát hiện vẫn chưa được khẳng định là chất gì và nguy hiểm như thế nào.
Còn người dân nơi đây đang phải sống trong nỗi ám ảnh, lo lắng về chất lượng môi trường.
Phản ánh của phóng viên INTV.
Khu vực núi Sú, thôn Lai Sơn, xã Bắc Sơn, huyện Sóc Sơn, Hà Nội.
Hàng loạt các hố chôn chất thải được người dân phát hiện.
Không biết đây là những chất gì, nhưng tác hại ban đầu thì đã rõ đối với người dân nơi đây.
Trực tiếp là bọn tôi là chăn bò ở đây là một số bò chúng tôi là một thời gian sau về quay toàn bộ cái đàn bò ốm hết lượt luôn. Tôi thấy là quá độc hại luôn, vì nhà tôi ở gần nhà tôi thấy.
toàn bộ đàn bò ốm hết nượt luôn
Theo ghi nhận của phóng viên, khu vực này thuộc đất trồng rừng của gia đình ông Đặng Văn Tư và Đặng Văn Đại.
Vào tháng 8 năm 2019, một số người dân chăn bò tại đây phát hiện các vũng nước mưa sủi bọt.
Bốc hơi lên mùi nồng nặc, hắc và rất khó chịu nên báo cho chủ đất.
Để kiểm tra, các gia đình này đã thuê máy xúc để khai quật và phát hiện nhiều bao tải chứa chất thải lạ màu đen.
Bốc mùi khó chịu được chôn dưới độ sâu 2 đến 3 mét, sau đó phủ đất lên trên.
Toàn bộ khu vực này chôn lấp quá nhiều, gia đình tôi đã cuốc lên.
Sự thật là cái mùi là quá hắc mà khó ngửi, mà chó đến đây ăn còn chết cả tại chỗ luôn.
Một số hộ dân đây tôi yêu cầu các cơ quan có thẩm quyền xem xét và giải quyết.
Cái thứ nhất là nguồn cái hóa chất này xem ở đâu đào thải mang về đây chôn lấp.
Cái thứ hai nữa là cả một làng Lai Sơn tôi có một cái giếng nước sạch ngay gần đây.
Mà bây giờ chôn lấp như thế này, phát tán đến cái môi trường, ảnh hưởng đến môi trường lại chôn lấp như thế này.
Nó ngấm nguồn nước.
Nguồn nước là cả làng Lai Sơn tôi phải hứng chịu.
Vâng, những chất thải độc hại thì được đóng vào những ni lông nhỏ như thế này và cho thẳng vào những cái ni lông lớn hơn nữa.
Và chôn xuống dưới những hố như chúng ta đã thấy.
Và bằng trực quan bình thường như chúng tôi đến hiện trường đây thì cũng có thể dễ dàng nhận thấy những cái mùi khó chịu.
Và chắc chắn những cái chất độc hại này ảnh hưởng trực tiếp đến người dân nơi đây.
Sau khi sự việc được phát hiện, các hộ gia đình tại đây đã báo lên.
Chính quyền địa phương. Tuy nhiên, sau hơn 5 tháng cho đến thời điểm hiện tại.
Vẫn chưa có một thông tin chính thức trả lời về việc đây là chất thải gì, độ nguy hiểm như thế nào.
Và trách nhiệm của chính quyền địa phương đến đâu khi sự việc xảy ra?
Cho đến ngày 13 tháng 11, khi các cơ quan báo chí vào cuộc.
Thì chính quyền xã mới cho cắm những biển báo như thế này để cảnh báo tới người dân.
Chúng tôi cử lực lượng đến kiểm tra, một là kiểm tra ngăn chặn, hai là tuyên truyền trực tiếp.
Thế còn thời gian mà các đồng chí là trong thời gian vừa rồi bắt đầu cái thời gian này là cái dịp cuối năm.
Anh em có nhiệm vụ nhiều nên cái việc mà anh em trực tiếp đến là không chuẩn bị.
Là phải rút cái quân, cái lực lượng mà đi thường xuyên đấy.
Báo cáo đồng chí vậy là chúng tôi phải bắt đầu mới làm biển.
Để giải quyết vấn đề này thì cũng còn ngoài cái khả năng của địa phương chúng tôi.
Nên là chúng tôi phải báo cáo đề xuất xin ý kiến của cấp trên.
Để phối hợp cùng với địa phương để chúng tôi giải quyết cái nội dung này.
Trong khi chờ đợi kết luận của các cơ quan chức năng.
Thì khoảng hơn 800 hộ dân tại xã Lai Sơn vẫn đang hàng ngày, hàng giờ sống trong lo lắng.
ngày mười ba tháng mười hai
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung.
Đã ban hành văn bản số 5546 UBNDT.
Về việc kiểm tra, xác minh vụ việc chôn lấp chất thải nguy hại tại khu vực nêu trên.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội giao Công an thành phố chỉ đạo cảnh sát môi trường.
Phối hợp với Ủy ban nhân dân huyện Sóc Sơn.
Và các đơn vị có liên quan kiểm tra, xác minh, làm rõ và xử nghiêm theo quy định của pháp luật.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội chỉ đạo Sở Tài nguyên và Môi trường.
Chủ trì phối hợp với Sở Xây dựng, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Ủy ban nhân dân huyện Sóc Sơn kiểm tra, giám định chất thải chôn được lấp trái phép.
Khẩn trương có biện pháp khắc phục ô nhiễm môi trường, không để ảnh hưởng đến đời sống, sức khỏe của nhân dân.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố yêu cầu các cơ quan có liên quan.
Báo cáo Ủy ban Nhân dân thành phố trước ngày 25 tháng 12 năm 2019 về các nội dung nêu trên. Trước tình trạng ô nhiễm không khí ở mức nguy hại trong những ngày vừa qua ở Hà Nội và các tỉnh thành phía Bắc, Cục Quản lý Môi trường Y tế Bộ Y tế vừa phối hợp với Viện Sức khỏe Nghề nghiệp và Môi trường và Tổ chức Y tế Thế giới tại Việt Nam đã có khuyến cáo giúp người dân bảo vệ sức khỏe. Theo đó, người dân cần thường xuyên theo dõi tình hình chất lượng không khí trên.

Bằng nước muối sinh lý, đặc biệt là sau khi ra đường, bỏ hẳn hoặc hạn chế hút thuốc lá.
Tránh xa khói thuốc, hạn chế mở cửa sổ, cửa ra vào ở những thời điểm chất lượng không khí xấu.
Trồng cây xanh trong và quanh nhà giúp ngăn bụi và làm sạch không khí, hạn chế sử dụng và thay thế.
Bếp than tổ ong bằng bếp điện, bếp từ. Đối với người có bệnh, người già yếu cần thực hiện các.
Biện pháp dự phòng nghiêm ngặt hơn. Nếu mắc các bệnh cấp tính như là sốt, viêm họng, viêm mũi.
Phổi, phế quản, tim mạch cần đến khám tại các cơ sở y tế và điều trị kịp thời.
Tăng cường dinh dưỡng, nâng cao thể trạng và sức đề kháng. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bến Cầu, tỉnh Tây Ninh đã ra quyết định.
Văn Nhân, sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú tại ấp Thuận Hòa, xã Lợi Thuận, huyện Bến Cầu, tỉnh Tây Ninh, về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản. Đối tượng này có sẹo chấm cách 1 cm trên trước đầu.
Lông mày phải. Cũng phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy.
Nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước là đối tượng Nguyễn Phạm.
Thu Ngân, sinh năm 2001, hộ khẩu thường trú tại khu phố 2, phường Tân Đồng, thành phố Đồng Xoài.
Tỉnh Bình Phước, có nốt ruồi chấm ngay mép trái. Còn về tội cưỡng đoạt tài sản, cơ quan cảnh sát.
Điều tra công an huyện Bù Đốp, tỉnh Bình Phước đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Văn.
Tú, sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại thôn Bình Tân, xã Phước Minh, huyện Bù Gia Mập, tỉnh Bình.
Phước, cao 1m62 và có nốt ruồi cách 2,5 cm trên trước cánh mũi phải. Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận.
Mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất. Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi.
Cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị, tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ.
Các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an. Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.